Nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và làm việc tại Quân chủng Phòng không Không quân.
Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Lãnh đạo một số bộ ngành, chỉ huy cán bộ chiến sĩ Quân chủng Phòng không Không quân tại 14 điểm cầu trực tuyến.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đã trực tiếp trao đổi, nghe báo cáo kiểm tra công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Của lực lượng phòng không, không quân ở nhiều điểm cầu, gửi lời thăm hỏi động viên các cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ.
Nói chuyện với các tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ chiến sĩ quân chủng.
Thủ tướng chia sẻ, kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước là dịp để chúng ta ôn lại.
Và tự hào về những trang sử vẻ vang, những truyền thống hào hùng của quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng, của dân tộc Việt Nam anh hùng.
Đồng thời nhận thức sâu sắc hơn nữa về ý nghĩa, giá trị lịch sử của thắng lợi vĩ đại này.
Về công lao của Đảng Quang Vinh, Bác Hồ vĩ đại, nhân dân anh hùng và sự hy sinh to lớn của các anh hùng liệt sĩ và đồng bào ta.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng trân trọng gửi tới các đồng chí lão thành cách mạng.
Các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động.
Các đồng chí thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Cùng toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ, chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam qua các thời kỳ.
Và lực lượng dân quân tự vệ, dự bị động viên trong cả nước những tình cảm thân thiết.
Lời thăm hỏi ân cần và chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng nhấn mạnh lực lượng nòng cốt bảo vệ không phận, mặt đất, biển đảo của Tổ quốc.
Luôn được lãnh đạo Đảng, Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Thủ tướng tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, trực tiếp là Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Toàn thể cán bộ, tướng lĩnh, sĩ quan và chiến sĩ Quân chủng Phòng không Không quân sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Vượt qua mọi khó khăn, thử thách, hoàn thành vẻ vang các nhiệm vụ được giao trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.